Ngày 16 tháng 2, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt quả tang 3 phương tiện đang hút cát trái phép trên sông Mỏ Nhát thuộc địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể lúc 0 giờ 20 phút ngày 16 tháng 2, Phòng Phòng chống ma túy tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với đồn biên phòng Bến Đá và đồn biên phòng Long Sơn phát hiện và bắt quả tang hai ghe bầu biển và một xà lan đang thực hiện hành vi bơm hút cát trên sông Mỏ Nhát.
Thuộc phường Phước Hòa, thị xã Phú Mỹ. Tại thời điểm kiểm tra, tổng lượng cát trên ba phương tiện đã hút được khoảng 40 mét khối.
Qua kiểm tra, chủ, thuyền trưởng cả ba phương tiện đều không xuất trình giấy phép khai thác khoáng sản do cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Các thuyền viên cũng không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn.
Qua xác minh ban đầu, chủ các phương tiện đều thường trú tại các tỉnh Long An và Kiên Giang.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã yêu cầu các thuyền trưởng đưa ba phương tiện về cảng Đức Hạnh, thị xã Phú Mỹ để tiếp tục xác minh, làm rõ.